Đoàn công tác của Ủy ban Thường vụ Quốc hội do đồng chí Phùng Quốc Hiển.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc.
Với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hậu Giang về công tác cán bộ.
Tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã công bố quyết định của Ban Bí thư.
Nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về việc điều động bổ nhiệm đối với đồng chí Đặng Thế Vinh.
Phó Bí thư Tỉnh ủy Hậu Giang, đại biểu Quốc hội khóa 14, đơn vị tỉnh Hậu Giang.
Theo đó, đồng chí Đặng Thế Vinh thôi tham gia Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Hậu Giang.
thôi giữ chức phó bí thư tỉnh ủy hậu giang nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Điều động về công tác tại Kiểm toán Nhà nước và được bổ nhiệm làm Phó Tổng Kiểm toán Nhà nước.
thời hạn năm năm kể từ ngày một mười một hai nghìn mười bảy
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển cũng đã gửi lời cảm ơn đến Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Đã giúp đỡ, tạo điều kiện thuận lợi cho đồng chí Đặng Thế Vinh hoàn thành tốt nhiệm vụ trong thời gian công tác tại địa phương.
Đồng thời đề nghị đồng chí Đặng Thế Vinh với cương vị mới tiếp tục phấn đấu phát huy năng lực.
Trí tuệ hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng và Nhà nước đã giao phó.